Nghê là linh vật đã xuất hiện từ rất lâu trong văn hóa của người Việt.
Tuy nhiên, việc giữ gìn và phát triển linh vật nghê Việt hiện nay gặp không ít khó khăn.
Do đó rất cần sự chung tay nỗ lực của các cấp các ngành trong xã hội.
Để bảo tồn và phát huy biểu tượng linh vật ghê Việt.
Tại một cơ sở chuyên sản xuất và kinh doanh đá mỹ nghệ tại làng đá Non Nước.
Quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng, nghê Việt và linh vật ngoại lai đều được bày bán công khai.
Theo nhân viên bán hàng ở đây, so với các mặt hàng đá mỹ nghệ khác.
Nghề rất khó bán, chỉ khi khách hàng có nhu cầu mua thật sự họ mới tìm đến.
Trước thực trạng linh vật nghê Việt dần bị lãng quên.
Bị thay thế bằng những linh vật ngoại lai không phù hợp với văn hóa Việt Nam.
Từ ngày 8 tháng 8 năm 2014, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ban hành công văn 26.
Về việc không sử dụng sản phẩm, biểu tượng, linh vật không phù hợp với thuần phong mỹ tục Việt Nam.
Và mới đây, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tiếp tục ban hành công văn số 13.
Về việc đặt tượng, biểu tượng tại các cơ quan, đơn vị, khu du lịch, địa điểm công cộng.
Có nội dung và hình thức không phù hợp với văn hóa Việt Nam.
Đến nay, các nơi thờ tự được xếp hạng hầu như không còn trưng bày.
Các mẫu vật không đúng với thuần phong mỹ tục của Việt Nam.
Hiện nay là cái công văn 2662 là mở hơn một chút nữa, là khuyến cáo các cái nơi công cộng, các công sở là cũng.

Các cái mẫu vật mà không đúng với lại thuần phong mỹ tục của Việt Nam.
Đấy là những cái chúng tôi vì nó là một cái cuộc vận động.
Nên là chúng ta tuyên truyền, chúng ta vận động, hướng dẫn, đưa ra những cái mẫu nghề thích hợp.
Mà nó đúng với thuần phong để tạo một sự hấp dẫn, một cái sự hiểu biết.
Và cái chia sẻ, cái thưởng thức về mặt nghệ thuật.
Đây nó là một cái nhận thức.
Nằm trong các hoạt động nhằm bảo tồn.
Và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Hiện nay tại Bảo tàng Mỹ thuật Đà Nẵng.
Cục Mỹ thuật, Nhiếp ảnh và Triển lãm phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Đà Nẵng.
Tổ chức triển lãm tư liệu linh vật nghề Việt.
Giới thiệu 200 hình ảnh, tư liệu linh vật nghê.
Kèm theo các diễn giải và phân loại linh vật nghê Việt.
Linh vật nghê của Việt Nam so sánh với linh vật một số quốc gia.
Qua đó nhằm tuyên truyền sâu rộng trong cộng đồng.
Góp phần bảo tồn và phát huy các giá trị di sản văn hóa truyền thống của dân tộc.